Sẽ không tăng giá điện trong năm nay, chỉ điều chỉnh giá giáo dục, y tế nếu điều kiện cho phép vào thời điểm phù hợp, không để sức ép tăng giá lớn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã phát biểu khai mạc như vậy ngay tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 5 năm hai nghìn.
Đồng thời yêu cầu các bộ trưởng, trưởng ngành cần phải tập trung thảo luận để thực hiện tốt nhiệm vụ trọng tâm, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và bảo đảm ổn định vĩ mô.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định, tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Nhìn chung, các đại biểu Quốc hội đánh giá cao những nỗ lực của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong điều hành.
Ổn định kinh tế vĩ mô, phát triển kinh tế xã hội trong năm 2017 và những tháng đầu năm 2018.
Bên cạnh đó, Quốc hội cũng đặt ra những yêu cầu cụ thể trong việc đánh giá, nhìn nhận những yếu tố, chất lượng tăng trưởng.
Những hạn chế của nền kinh tế để tiếp tục có chính sách, công cụ điều hành hiệu quả.
Huy động được các nguồn lực và phát huy tiềm năng của kinh tế.
Dù nền kinh tế nhìn chung có dấu hiệu khởi sắc, nhưng một số ngành tiếp tục gặp khó khăn.
Tình hình giải ngân vốn chậm, không chỉ các bộ ngành mà các đầu tàu kinh tế như thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều giải ngân chậm.
Thủ tướng chỉ rõ đây chính là nguyên nhân tăng chi phí, đội vốn cao hơn kế hoạch, làm chậm tiến độ công trình.
Đây cũng là nguyên nhân dẫn đến tăng chi phí đội vốn, chậm công trình đưa vào hoạt động, ảnh hưởng đến tăng trưởng. Kênh vốn.
Quan trọng tăng trưởng. Chúng ta giải ngân tới tháng 5 thì có tiến bộ hơn rất nhiều.
Nhưng mà tôi vẫn cho rằng tốc độ giải ngân như vậy là chậm, có nhiều nguyên nhân chúng ta phải thảo luận cái này.
Mà việc này chúng ta phiên nào cũng đề cập và có nhiều biện pháp.
Nhưng tại cuộc họp này chúng ta cũng có giải pháp thẳng thắn, mạnh mẽ hơn để báo cáo giải trình rõ trước Quốc hội.
Cùng với giải ngân vốn đầu tư công, Thủ tướng đề nghị.
Tiếp tục đẩy mạnh thu hút vốn đầu tư nước ngoài bởi kênh FDI cùng với kênh trong nước góp phần quan trọng vào tăng trưởng.
Nguồn lực chúng ta có hạn, cần phải kết hợp nhiều kênh cho phát triển, trong đó có kênh FDI, Thủ tướng nói.
Còn lựa chọn dự án FDI thế nào, mục tiêu, ưu tiên như thế nào thì theo Thủ tướng.
Sắp tới đây sẽ tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết 30 năm thu hút đầu tư nước ngoài, trong đó đề cập vấn đề này.
Thủ tướng yêu cầu cần thảo luận để đẩy cao hơn chỉ số sản xuất công nghiệp.
Nhất là công nghiệp chế biến, chế tạo khi mà sản lượng dầu thô khai thác tiếp tục giảm và một số mặt hàng khác còn tăng thấp.

Nước phải được thúc đẩy mạnh mẽ hơn thì cái rào cản thủ tục phải được tháo gỡ tốt hơn. Kể cả ngành ngân hàng, ngành tài nguyên môi trường, ngành năng lượng, vân vân phải được tháo gỡ tốt hơn.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng, các trưởng ngành cần thảo luận để đưa ra các giải pháp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trên tinh thần không để lạm phát quá 4%.
Việc này sẽ quán triệt trong điều hành ở mọi cấp, mọi ngành, mọi địa phương.